Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Tuyến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ Kiến Thiết, phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Còn phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hải An, Hải Phòng là đối tượng Đinh Trung Kiên, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Vũ Thắng, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Truy nã đối tượng Phạm Văn Quốc Khánh, sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 4 Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã về tội hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.